Liên tục dẫn đầu cả nước về số lượng ca mắc mới, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn về việc thiết lập vùng phong tỏa để tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo triển khai thiết lập vùng phong tỏa đối với một phần ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và một phần khu phố 1, 2, 5, 6, 7, thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn.
Thời gian thực hiện là 14 ngày kể từ giờ ngày hôm nay 25 tháng 6.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm, lương thực, thực phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.